Thưa quý vị, từ đêm nay đến 3 ngày tới, mưa rào và rông sẽ mở rộng ra khắp khu vực Bắc Bộ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trong đó thời điểm có mưa lớn thường tập trung về đêm và sáng.
Do có mưa nên thời tiết trong 3 ngày tới tại khu vực phía Đông Bắc Bộ nhìn chung là khá mát mẻ.
Nhiệt độ hầu khắp khu vực đều chỉ ở mức là 29 ba mươi hai độ.
Phía Tây Bắc Bộ cũng chỉ có mưa rông diện rộng trong 3 ngày tới.
Thời gian mưa tập trung vào đêm và sáng.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Thời tiết mát mẻ trong những ngày tới với nhiệt độ cao nhất là 29 ba mươi hai độ.
Với miền Trung, từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Thời tiết khắc nghiệt sẽ dịu dần đi trong những ngày tới khi mưa xuất hiện.
Sang ngày mai thì nắng nóng sẽ giảm đi đáng kể.
Chủ yếu chỉ xuất hiện ở khu vực vùng núi phía Tây.
Với mức nhiệt độ cao nhất là 33 ba mươi sáu độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sang ngày 26 và ngày 27 thì nắng nóng hầu như không còn.
Với nhiệt độ cao nhất không vượt quá.
Mức là 35 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Nắng nóng cũng sẽ dần thuyên giảm nhờ những cơn mưa rào rải rác.
Ngày mai thì nhiệt độ hầu như không quá mức 35 độ.
Chỉ còn một vài nơi ở phần phía bắc của khu vực này.
Có nhiệt độ trên 36 độ.
Sang 2 ngày tiếp theo, nắng nóng tiếp tục dịu đi.
Với nhiệt độ cao nhất giảm về mức là 33 ba mươi năm độ.
Ở Tây Nguyên, có gió mùa Tây Nam đang có xu hoạt động mạnh dần lên.
Vì thế mà mưa sẽ gia tăng.
Dự báo trong cả 3 ngày tới, khu vực này sẽ có mưa rào.
Và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa ở mức là 30 60 mm trong vòng 24 h.
Có nơi là trên 80 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ trong 3 ngày tới tại khu vực Tây Nguyên.
Đều ở mức là 29 ba mươi một độ.
Khu vực Nam Bộ cũng có mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa là từ 30 đến 60 mm trong vòng 24 h.
Có nơi là trên 80 mm trong những ngày tới.
trong mưa rông thì có mưa rào và rải rác có rông
Xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ ở Nam Bộ không cao.
Đạt ở mức là 30 đến 33 độ.